Số ca mắc covid mười chín tăng nhanh chóng, theo đó số f điều trị tại nhà cũng tăng lên.
Nhiều người trong số này đã tìm mua thuốc Monopiravir để dự phòng hoặc sử dụng.
Tuy nhiên, để dùng thuốc an toàn, F cần phải biết những thông tin sau.
Trước tiên, cần phải nắm rõ đối tượng nào dùng Monupiravir.
Theo cập nhật hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế, thuốc Monupiravir được chỉ định cho bệnh nhân COVID-19.
Người lớn từ 18 tuổi trở lên, mức độ nhẹ đến trung bình và có ít nhất một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Thứ hai, về thời gian sử dụng Monupiravir.
Thuốc Monopiravir sử dụng trong vòng 5 ngày kể từ khi khởi phát các triệu chứng hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính.
Riêng bệnh nhân cần nhập viện đã được khởi trị Monupiravir trước đó.
Có thể tiếp tục sử dụng thuốc để hoàn thành phác đồ điều trị 5 ngày, tùy theo quyết định của bác sĩ điều trị.
Các đối tượng sau đây cần lưu ý.
Khi dùng thuốc Monopiravir.
Phụ nữ có khả năng mang thai, phụ nữ trong độ tuổi sinh sản nên sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp.
Và có hiệu quả trong quá trình điều trị và trong vòng 4 ngày sau khi sử dụng liều Monopiravir cuối cùng.
Đối với phụ nữ cho con bú, không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị.
Và trong vòng 4 ngày sau khi sử dụng liều Monupiravir cuối cùng.
Đối với nam giới trong độ tuổi sinh sản, sử dụng biện pháp tránh thai phù hợp và hiệu quả trong thời gian điều trị và ít nhất 3 tháng sau liều Molnupiravir cuối cùng. Năm không cần nhớ liên quan đến thuốc Molnupiravir. Thuốc chứa Molnupiravir là thuốc mới, được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn, cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành. Việc sử dụng thuốc Molnupiravir.
Favipiravir cần phải có sự tham.
Khám, kê đơn và hướng dẫn của bác sĩ, nhân viên y tế. Thứ nhất, Monopilavir không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp. Thứ hai.
Molnupiravir không được sử dụng để dự phòng sau hay trước phơi nhiễm đề phòng COVID-19.
Thứ ba, không sử dụng Monopilavir cho phụ nữ có thai, phụ nữ cho con bú, trẻ em dưới 18 tuổi.
Do quan ngại nguy cơ độc tính trên thai nhi, trên xương và sụn của thuốc.
Thứ tư, người dân không nên lo lắng, không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopilavir sôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Chỉ sử dụng các thuốc đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành để đảm bảo chất lượng.
Hiệu quả điều trị và sức khỏe của chính mình.
Thứ năm, việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Đồng thời tiềm ẩn nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe do nguy cơ các phản ứng có hại của thuốc.
Bộ Y tế khuyến cáo người dân không nên tích chữ và tự ý sử dụng thuốc.
Vì việc sử dụng thuốc không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh.
Để đảm bảo nguồn cung ứng và tăng cường khả năng tiếp nhận thuốc mới trong điều trị bệnh covid mười chín.
Ngày mười 7 tháng 2 năm 2022, Bộ Y tế đã có quyết định số 69 QĐ-QLD cấp giấy đăng ký lưu hành có điều kiện.
Đối với ba thuốc chứa hoạt chất Monupiravir sản xuất trong nước, cụ thể bao gồm.
Thuốc Monupiravir 200 mg của công ty cổ phần hóa dược phẩm Mekophar.
Monupiravir 400 mg của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Stella Farm.
Monupiravir 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam.
Thuốc chứa Monopiravir.
Là thuốc mới, được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn, cần tiếp tục theo dõi về chất lượng.
Hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành. Việc sử dụng thuốc Monupiravir cần phải.
Có sự thăm khám, kê đơn và hướng dẫn của bác sĩ, nhân viên y tế. Người dân cần lưu ý sử dụng đúng.
Theo hướng dẫn. Bởi nếu không đúng chỉ định sẽ ảnh hưởng tới việc điều trị bệnh cũng như tiềm ẩn.
Nguy cơ ảnh hưởng trực tiếp tới sức khỏe do nguy cơ về các phản ứng có hại của thuốc.
Để đảm bảo sử dụng thuốc an toàn, hiệu quả, Cục Quản lý Dược thuộc Bộ Y tế khuyến cáo người.
Dân cần đặc biệt lưu ý khi sử dụng thuốc Monupiravir để điều trị COVID-19 như sau.
Về chỉ định của thuốc, Monopiravir được sử dụng để điều trị COVID-19 mức độ nhẹ đến trung bình.
Ở người trưởng thành dương tính với xét nghiệm chẩn đoán SARS-CoV-2 và có ít nhất một yếu.
Tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng. Các giới hạn sử dụng của thuốc.
Molnupiravir dùng trên bệnh nhân có thời gian khởi phát triệu chứng dưới 5 ngày.
Monopilavir không được sử dụng quá 5 ngày liên tiếp. Monopilavir không được sử dụng để dự phòng.
Sau hay trước phơi nhiễm đề phòng COVID-19, Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược khuyến cáo người dân.
Chỉ sử dụng thuốc Monopilavir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định, các giới hạn sử dụng và.
Các cảnh báo thận trọng của thuốc. Khuyến cáo và thận trọng khi dùng thuốc.
Phụ nữ có thai và cho con bú. Molnupiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời.
Khi mang thai, phụ nữ khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả trong.
Thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Molnupiravir cuối cùng. Dựa trên khả năng.
Xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Molnupiravir. Không khuyến cáo cho con bú trong.
Thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Monopilavir cuối cùng. Đối với trẻ em và thanh.
Thiếu niên. Molnupiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi vì có thể ảnh hưởng đến.
Sự phát triển của xương và sụn. Đối với nam giới, Molnupiravir có thể ảnh hưởng đến tinh trùng.
Dù rủi ro được coi là thấp, vì vậy nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ có khả năng.
Đẻ nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy trong thời gian điều trị và ít nhất.
Tháng sau liều Monupiravir cuối cùng. Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược khuyến cáo người dân chỉ sử dụng thuốc.
Monupiravir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định, các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng.
Của thuốc nêu trên. Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có.
Hại nào của thuốc, cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời.
Đặc biệt, lưu ý người dân không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopilavir sôi nổi, không rõ nguồn gốc.
Xuất xứ trên thị trường, chỉ sử dụng các thuốc đã được Bộ Y tế cấp phép lưu hành để đảm bảo chất lượng.
Hiệu quả điều trị và sức khỏe của chính mình. Ngày 1 tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên.
Ký công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc tăng cường các biện pháp quản lý đối.
Với việc mua bán, sử dụng thuốc điều trị covid mười chín. Công văn được ban hành trong bối cảnh dịch covid mười chín.
Vẫn diễn biến phức tạp, nhu cầu sử dụng thuốc điều trị tăng cao. Mới đây, Bộ Y tế đã cấp giấy.
Đăng ký lưu hành cho thuốc kháng virus có dược chất Monopiravir điều trị COVID-19. Để tránh việc mua.
Thuốc điều trị covid mười chín không có nguồn gốc xuất xứ, không đúng quy định về bán thuốc theo đơn.
Lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bất hợp lý nhằm trục lợi. Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành chỉ đạo các đơn vị những biện pháp quản lý đối với việc mua bán, sử dụng thuốc điều trị covid mười chín.
Bộ đề nghị các tỉnh thành chỉ đạo Sở Y tế chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan tăng cường.
Tuyên truyền, hướng dẫn, phổ biến cho các cơ sở y tế, cơ sở kinh doanh dược và người dân về việc.
Mua bán sử dụng thuốc điều trị covid mười chín đúng quy định. Ngoài việc tăng cường tập huấn cho các cơ sở.
Y tế, cơ sở kinh doanh dược trên địa bàn các quy định về kê đơn, bán thuốc theo quy định. Bộ Y tế.
Đề nghị chỉ đạo hệ thống kiểm nghiệm tăng cường lấy mẫu để giám sát chất lượng thuốc, phát hiện thuốc.
Không đạt chất lượng, không có nguồn gốc xuất xứ và xử lý nghiêm theo quy định. Báo cáo kết quả về Bộ Y tế, Cục Quản lý Dược. Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành chỉ đạo các cơ quan chức năng, quản lý thị trường tăng cường thanh tra, kiểm tra nhằm phát hiện và ngăn chặn các hoạt động mua bán thuốc điều.

Trên thị trường để đầu cơ, găm hàng, lợi dụng dịch bệnh để tăng giá bán thuốc điều trị COVID-19 bất hợp lý. Bộ Y tế đề nghị các địa phương.
Kiên quyết xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm. Trường hợp phát hiện các hành vi vi phạm có dấu hiệu hình sự.
Thì kịp thời lập hồ sơ chuyển sang cơ quan công an để xử lý theo quy định. Bên cạnh đó, Bộ Y tế đề nghị.
Các địa phương chỉ đạo các cơ sở tham gia chuỗi cung ứng thuốc điều trị covid 19 có trách nhiệm hướng dẫn.
Đầy đủ cho người dân về việc sử dụng thuốc theo đúng hướng dẫn, tuân thủ đầy đủ các quy định về mua bán thuốc.
Điều trị covid 19 và bán theo đúng giá thuốc đã niêm yết kê khai, thực hiện đầy đủ các yêu cầu thực hành.
Tốt bảo quản thuốc GSP, thực hành tốt phân phối thuốc GDP, thực hành tốt bán lẻ thuốc GPP.
Theo đúng quy định của Bộ Y tế và các quy định khác trong kinh doanh dược.
Ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược đã cấp phép lưu hành có điều kiện cho thuốc điều trị COVID-19 so.
Loại thuốc sản xuất trong nước chứa hoạt chất Monopilavir gồm: thuốc Moravir 400 của công ty.
Cổ phần Dược phẩm Boston Việt Nam. Thuốc Movinavir, Molnupiravir 200 mg của công ty cổ phần hóa dược phẩm.
Mekophar và thuốc Monopilavir Stella 400 mg, Monopilavir 400 mg của công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh.
Stellapharm chi nhánh 1. Ngày 23 tháng 2, Cục Quản lý Dược đã chính thức công bố giá bán thuốc.
Điều trị COVID-19 đối với ba loại thuốc trên. Giá thuốc bán lẻ trên thị trường từ 8.675 đồng đến.